Tế. Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2019, Trần Đình Trường nhờ Nguyễn Thị Thúy Hòa, Nguyễn Quốc Thành, Nguyễn Thị Thúy Diễm làm thủ tục đưa Phạm Thị Trà My sang Cộng hòa Pháp để trốn sang Anh lao động với giá 22.000 đô la Mỹ. Đến ngày 20 tháng 10 năm 2019, Phạm Thị Trà My ngồi trong thùng xe container đông lạnh trốn sang Anh thì gặp nạn ở hạt Essex. Hậu quả 39 người Việt tử vong trong xe container này. Cơ quan tố tụng cho rằng ngoài Trường, Hòa và Diễm, 4 bị can còn lại cũng liên quan đến việc đưa hàng chục lao động người Hà Tĩnh và các tỉnh thành như Hải Dương, Hải Phòng, Nam Định, Nghệ An và Tây Ninh sang Anh trái phép. Trước đó, phiên xử lần 1 do Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh mở vào sáng ngày 31 tháng 8 đã bị hoãn do một bị cáo quê Nghệ An có đơn xin vắng mặt vì đang điều trị ung thư và 63 nhân chứng không có mặt. Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào chiều cùng ngày.
Sáng nay tại xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang, Tòa án Nhân dân huyện An Phú đưa ra xét xử lưu động sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo là Nguyễn Hoài Phương và Sa Liêm.
Cùng chú tại huyện An Phú về tội tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Tối ngày 7 tháng 8, khi Phương đưa Phạm Hoàng Oanh nhập cảnh trái phép về Việt Nam thì bị công an xã Khánh An phát hiện. Trong quá trình điều tra, Phương khai nhận.
Trước đó, ngày 12 tháng 7, Phương cùng với Sa Liêm và đồng bọn đã đưa Oanh cùng ba người bạn xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Bằng thủ đoạn trên, Phương còn tổ chức 7 lần đưa 10 người xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Sa Liêm đưa khách cho Phương 4 lần.
Cảnh nhập cảnh trái phép. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoài Phương 7 năm tù, bị cáo Sa Liêm 3 năm tù cùng về tội tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Đồng thời buộc Phương giao nộp số tiền trên 26 triệu đồng tiền thu lợi bất chính.
Riêng các đối tượng khác có liên quan, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xác minh làm rõ xử lý sau.
Cảnh sát hình sự công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ Trương Hải Đăng, sinh năm 1986, trú tại tỉnh Bạc Liêu về hành vi cá độ bóng đá ăn tiền.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ hai điện thoại di động, số tiền gần 70 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu Đăng khai nhận thực hiện cá độ bóng đá được khoảng 10 ngày nay.
Để cá độ bóng đá, đăng lên mạng tìm tỷ lệ các kèo bóng đá, sau đó nhắn tin cho các người chơi để chọn và tham gia cá cược.
Đăng là người trực tiếp nhận kèo và tính thắng thua với người chơi.
Tại tỉnh Vĩnh Long, vào khoảng 12 h 15 phút ngày 13 tháng 9, từ tin báo của người dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Bình Tân, Công an xã Mỹ Thuận.
Phát hiện hàng chục đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống trong vườn của ông Huỳnh Văn Tư tại xã Mỹ Thuận.
Lực lượng công an đã kịp thời khống chế, bắt giữ 11 đối tượng, thu giữ 10 xe mô tô, 4 con gà, hai cặp cửa sắt, nhiều vật dụng dùng để đá gà và số tiền gần 19 triệu đồng.
Thưa quý vị, tính đến 6 giờ ngày hôm nay 14 tháng 9, Việt Nam bước vào ngày thứ 12 không có ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng.
Hiện Việt Nam có tổng cộng 691 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước, trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 551 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được cách ly theo dõi sức khỏe là 33.605, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 489, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 16.224, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 16.892 người, số ca tử vong là 35 ca, số ca điều trị khỏi 918 ca.
Trong khi đó, sáng nay, ông Nguyễn Văn Hai, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã ghi nhận hai bệnh nhân tái dương tính COVID.
Mười chín sau khi đã được công bố khỏi bệnh, gồm bệnh nhân số 549 và bệnh nhân số 550.
Như vậy là dịch bệnh tuy đã dần được kiểm soát, thế nhưng nguy cơ tái dương tính trở lại vẫn có thể xảy ra với các ca bệnh đã khỏi.
Chính vì vậy người dân cần hết sức đề phòng và nâng cao ý thức trong việc phòng chống dịch bệnh.
Trong ngày hôm nay 14 tháng 9, Bệnh viện Phổi và Bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã cho xuất viện thêm 8 trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong đó một số bệnh nhân tiên lượng nặng cũng được điều trị thành công.
Tám bệnh nhân được điều trị khỏi Covid-19 có 4 ca tại bệnh viện Phổi và 4 ca tại bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang.
Tất cả bệnh nhân này đều cho kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 từ 3 đến 4 lần và không còn các triệu chứng lâm sàng như sốt, ho, khó thở.
Trong đó có hai bệnh nhân nhiễm Covid-19 cùng nhiều bệnh lý nặng cũng được điều trị thành công.
Hiện Bệnh viện Phổi Đà Nẵng còn 9 bệnh nhân Covid-19 đang được điều trị tại đây.
Trong số này có 3 bệnh nhân nặng cho kết quả 3 lần âm tính với SARS-CoV-2, được bệnh viện công bố khỏi bệnh và đang điều trị các bệnh lý nền.
Hết tuần này là chúng tôi sẽ cho ra hết và bệnh nhân 46 thì khả năng chúng tôi sẽ chuyển về Đà Nẵng để điều trị tiếp tục cái bệnh đặt đông đặc phổi bệnh này.
Còn trong tuần này chúng ta ra hết và từng bước khử khuẩn tất cả những khoa phòng. Khoa nào.
Khoa phòng nào khử khuẩn xong rồi thì chúng tôi sẽ tiếp tục nhận bệnh.
Tuy nhiên thì bệnh viện Phổi vẫn nhận được sự chỉ đạo của Sở Y tế là tiếp tục thực hiện việc cách ly và điều trị Covid.
Nếu có bệnh nhân cần cách ly y tế thì chúng tôi cũng sẽ thực hiện cách ly y tế.
Và nếu cho trường hợp mà dương tính thì chúng tôi cũng sẽ điều trị dương tính.
Ca mổ 16 thì đến hiện nay cái phổi về cơ bản thì cái chức năng phổi nó cũng đã tương đối ổn định dần.
Chúng tôi đang có kế hoạch chuyển về Bệnh viện Đà Nẵng để tiếp tục điều trị hồi sức nâng cao cho bệnh nhân.
Tôi đặt rất nhiều kỳ vọng vào trường hợp này.
Chúng tôi có thể là tiến hành cai dần cái ECMO cũng như là cải thiện cái chức năng hô hấp cho bệnh nhân nhiều hơn.
Những bệnh nhân khác thì chủ yếu là chỉ là điều trị cái vấn đề bệnh lý nền mà thôi.
Thế cho nên là cái vấn đề mà bệnh nhân sẽ được công bố khỏi bệnh và cho xuất viện có lẽ là cũng sẽ sớm.
Dự kiến trong tuần này, bệnh viện phổi sẽ được làm sạch.
Theo quy trình kiểm soát nhiễm khuẩn của Bộ Y tế để hoạt động khám chữa bệnh trở lại bình thường.
Cơ sở y tế này đã chuẩn bị hai khoa với quy mô 50 giường bệnh để đón bệnh nhân chuyên khoa lao phổi vào khám và điều trị.
Tính đến 14 giờ ngày 14 tháng 9, Đà Nẵng hiện còn 18 bệnh nhân mắc Covid-19 đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
bản tin tiếp tục với những thông tin về chuyên án tội phạm
bản tin tiếp tục với những thông tin về chuyên án tội phạm
Thường trú tại tổ 16, ấp Tân Thành, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Còn về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Tân, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại lô 2A4, đường Lê Thị Hồng Gấm, khóm Bình Khánh 2, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đối tượng này cao 1m66 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.